Chiều nay, sau khi kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Singapore, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã bắt đầu chuyến thăm chính thức Brunei Darussalam.
Theo lời mời của quốc vương Sultan Haji Hassanal Bolkiah.
Đón đoàn tại sân bay có Thái tử kế vị Brunei Al Mutadibila và phu nhân, Bộ trưởng Bộ Phát triển Dato Yuanda.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Đại sứ Brunei tại Việt Nam, Đại sứ Trần Văn Khoa cùng cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Brunei.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Brunei phát triển tốt đẹp.
Hai nước đã kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2022.
Các cuộc tiếp xúc cấp cao và các cấp cũng như cơ chế hợp tác song phương được duy trì hiệu quả.
Việt Nam Brunei tiếp tục triển khai hiệu quả các nội dung hợp tác trong các lĩnh vực giáo dục, đào tạo, năng lượng, nông nghiệp.
Hợp tác biển, trao đổi thông tin, tìm kiếm cứu nạn, giao lưu nhân dân.
Hai bên phối hợp chặt chẽ trong các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc, ASEAN, APEC.